Thưa quý vị, cách đây 75 năm, ngày 11 tháng 6 năm 1948, Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Chính thức phát động phong trào thi đua ái quốc trên toàn quốc, người chỉ rõ mỗi người dân Việt Nam.
Bất kỳ già trẻ, gái trai, bất kỳ giàu nghèo, lớn nhỏ đều cần phải trở nên thành một chiến sĩ đấu tranh trên mọi mặt trận.
Quân sự, kinh tế, chính trị, văn hóa.
Năm năm qua, tư tưởng thi đua yêu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được Đảng và nhân dân ta vận dụng sáng tạo trong từng giai đoạn cách mạng.
Và các phong trào thi đua đã động viên các tầng lớp nhân dân vượt qua gian nan, thử thách và trở thành động lực to lớn.
Góp phần xứng đáng trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Hôm nay tại Hà Nội sẽ tổ chức hội nghị biểu dương tôn vinh điển hình tiên tiến toàn quốc tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Đây chính là nhân tố điển hình xuất sắc đang khơi dậy những khát vọng mạnh mẽ về xây dựng, phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Bảo vệ Tổ quốc theo đúng định hướng của nghị quyết 13 của Đảng.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ sẽ tặng bằng khen cho 75 gương điển hình tiên tiến tiêu biểu toàn quốc.
Trong đó, Trung tá Nguyễn Chí Thành, Phó đội trưởng đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Vinh dự được đại diện Bộ Công an là một trong 7 điển hình tiên tiến được giao lưu trực tiếp tại hội nghị.